Lần đầu tiên, tuần hàng dâu tây và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2019 với 30 gian hàng của 30 đơn vị được giới thiệu tới người tiêu dùng thủ đô.
Đây là lần đầu tiên một tuần hàng giới thiệu về dâu tây Sơn La được tổ chức một cách chính thức, quy mô lớn nhằm quảng bá, xây dựng và phát triển thương hiệu sản phẩm dâu tây của tỉnh Sơn La nói riêng.
Nông sản an toàn tỉnh Sơn La nói chung, giúp người tiêu dùng tiếp cận được nguồn trái cây và sản phẩm nông sản chất lượng, đảm bảo an toàn, nhận biết nguồn gốc sản phẩm khi sử dụng.
Cũng tại sự kiện, ban tổ chức giới thiệu một số món ăn được chế biến từ dâu tây của Sơn La nhằm tạo giá trị gia tăng cho trái cây này.
Sự kiện sẽ được kéo dài đến hết ngày 20 tháng 1 năm 2019 tại siêu thị Big C Thăng Long.